Liên quan đến vụ việc giang hồ vây xe ô tô chở công an ở Đồng Nai, chiều ngày 3 tháng 10.
Xác nhận với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa cho biết.
Trong quá trình mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập bà Nguyễn Thị Hồng.
Để làm rõ một số nội dung có liên quan.
Bà Hồng là vợ Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, nguyên giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Người vừa bị Bộ trưởng Bộ Công an cách chức Giám đốc Công an tỉnh.
Đối với Nguyễn Tấn Lương, đối tượng đã bị khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan điều tra đang xem xét để khởi tố thêm tội trốn thuế.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ truy bắt các đối tượng đang bỏ trốn.
Và mở rộng điều tra liên quan tới vấn đề tranh chấp đất đai của nhóm giang hồ do Ngô Đình Giang cầm đầu.
Cũng liên quan đến vụ việc này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Và Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương kiểm tra, xác minh thông tin phản ánh nếu có dấu hiệu tội phạm.
Thì phải khởi tố, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.